Những tháng cuối năm luôn là thời điểm hoạt động gian lận thương mại nóng nhất.
Trước nhu cầu tiêu dùng tăng cao dịp Tết Nguyên đán, để đảm bảo sự lành mạnh cho thị trường.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ siết chặt công tác quản lý, triển khai nhiều giải pháp mạnh.
Nhằm bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và hoạt động sản xuất trong nước.
Theo Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, công tác kiểm tra xử lý hàng giả hàng nhái.
Gian lận thương mại được triển khai liên tục tại các chợ, tụ điểm kinh doanh.
Một số tụ điểm, đường dây kinh doanh hàng giả, hàng nhái đã bị triệt phá.
Tuy nhiên, từ sau giai đoạn giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Hoạt động kinh doanh hàng giả, hàng lậu lại có dấu hiệu phức tạp.
Riêng trong tháng 11 năm 2020, các lực lượng chức năng của thành phố đã kiểm tra 3.630 trường hợp.
Xử lý 3.272 vụ, khởi tố 3 vụ với 5 đối tượng.
Trong đó có 271 vụ buôn bán hàng cấm, hàng lậu, 93 vụ kinh doanh hàng giả.
Hàng vi phạm sở hữu trí tuệ và 2.908 vụ gian lận thương mại. Tổng số tiền.
Hành chính, truy thu thuế, thu hồi thuế và tiền bán hàng tịch thu là hơn 340 tỷ đồng.